Nga hôm qua đã bất ngờ ngừng cung cấp dầu qua đường ống dẫn dầu Druzhba cho Ba Lan.
Tuy nhiên, nhà máy lọc dầu Ba Lan cho biết chỉ 10% nguồn cung của nước này đến từ Nga.
Và sẽ đang thay thế bằng các nguồn khí đốt khác.
Theo các báo cáo, tập đoàn Ba Lan PKN Orlen cho biết họ có thể cung cấp đầy đủ.
Cho các nhà máy lọc dầu của mình qua đường biển.
Và việc ngừng hoạt động cung cấp sẽ không ảnh hưởng đến việc cung cấp xăng, dầu diesel cho khách hàng.
Thông tin Nga ngừng cung cấp dầu cho Ba Lan qua đường ống Druzhba xuất hiện một ngày.
Sau khi Ba Lan thông báo đã chuyển 4 xe tăng Leopard 2 đầu tiên tới Ukraine.
Việc chuyển giao này diễn ra nhân chuyến thăm của Thủ tướng Ba Lan tới Kiev.
Và tròn một năm kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Phía Ba Lan cũng thông báo 14 xe tăng bổ sung do Đức sản xuất cho Ba Lan.
Sẽ sớm được chuyển đến Ukraine.
Trên thực tế, so với đa số các quốc gia châu Âu.
ba lan đã có mười bốn xe tăng bổ sung do đức sản xuất cho ukraine
Khá kỹ lưỡng về việc tự chủ năng lượng.
Nước này cũng đã khánh thành một trạm khí đốt có công suất chứa lên tới 6,5 tỷ mét khối.
Trên biển Baltic, đồng thời cũng tích cực mở rất nhiều đường ống dẫn khí.
Kết nối với các quốc gia láng giềng.